Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa cho biết thành phố đã hoàn thành xử lý vi phạm tại nhà số 8B Lê Trực.
Theo quy định của pháp luật để bảo đảm an toàn tuyệt đối công trình và lợi ích các bên liên quan.
Theo báo cáo giải trình với Thủ tướng về kết quả xử lý khắc phục vi phạm trật tự xây dựng.
Tại tòa nhà 8B Lê Trực. Giai đoạn 1, cơ quan chức năng đã tháo dỡ phần tum, thang và tầng 19.
Giai đoạn 2 đã tháo dỡ toàn bộ phần tường xây, vách ngăn, cửa, thiết bị tầng.
Hoàn thành khối lượng cắt sàn tầng 18 với diện tích là 1.268 m2.
Hiện trạng công trình còn 17 tầng và tum thang, chiều cao đến mặt mái tầng 17 là 58,5 m.
So với giấy phép xây dựng vượt chiều cao 5,5 m, diện tích sàn tăng 2.834,8 m2.
Việc cho phép giữ lại một số hạng mục trên là do yêu cầu về kỹ thuật, bảo đảm kết cấu và an toàn cho tòa nhà.
Các hạng mục này sẽ hoàn thiện thành giàn hoa, bồn cây không sử dụng cho mục đích khác.
Việc khắc phục hậu quả gây ra.
Chỉnh trang công trình đưa vào khai thác sử dụng thuộc trách nhiệm của chủ đầu tư.